các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và sạt lở đất. Năm 2013, tại Sapa, Lào Cai, lũ quét làm 11 người chết.
Năm 2015, tại Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra sạt lở đất làm 15 người chết.
Năm 2016, lũ ống, lũ quét và sạt lở đất đã khiến 31 người chết.
9 tháng năm 2017, có đến 49 người chết do lũ quét và sạt lở đất.
Những con số trên dù rất đáng phải suy nghĩ.
Nhưng cũng chưa thể nói hết được những mối nguy hiểm.
Mà người dân ở các tỉnh miền núi phía Bắc đang phải đối mặt.
Những năm qua, sạt lở đất và lũ quét trở thành nỗi ám ảnh lớn của người dân các tỉnh miền núi phía Bắc.
Và là loại hình thiên tai gây thiệt hại lớn nhất về người.
Vì vậy, yêu cầu cấp bách đặt ra cho khu vực này đó là cần có quy hoạch khu tái định cư.
Và đất sản xuất phù hợp với đặc thù địa phương cho người dân vùng lũ quét.
Để ứng phó hiệu quả với những diễn biến bất thường của các loại hình thiên tai.
Thưa quý vị và các bạn, trong những năm qua, Đảng và Nhà nước cũng đã dành sự quan tâm.
Và một số nguồn lực để đầu tư cho các chương trình dự án.
Để phòng chống lũ quét và sạt lở đất ở các tỉnh miền núi phía Bắc.
Tuy nhiên, trong bối cảnh biến đổi khí hậu và mưa lũ ngày càng cực đoan.
Việc xây dựng hạ tầng không tính đến yếu tố đảm bảo an toàn khi có thiên tai.
Khai thác khoáng sản thiếu quy hoạch, nhu cầu về nơi ở, đất sản xuất ngày càng cao.
Cùng với tập quán sinh sống của đồng bào dân tộc gần sông suối.
Thì nguy cơ của lũ quét và sạt lở đất ngày càng hiện hữu.
Hậu quả sẽ là rất nặng nề nếu chúng ta không có những giải pháp hiệu quả hơn nữa.
Đây là hình ảnh lũ quét ập xuống thị trấn Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Không khác gì trận đại hồng thủy dữ dội.
Có những người may mắn chạy thoát, nhưng có đến 14 gia đình mãi mãi mất đi người thân.
Còn tại tỉnh Sơn La, vào ngày 3 tháng 8 năm 2000.
Con suối Nậm Păm hiền hòa ngày nào bỗng chốc trở nên hung dữ với dòng nước chảy xiết.
Năm bản làng bị san phẳng, đất đá vùi lấp.
Người chết, tài sản chắt chiu bòn gọt cả đời của người nông dân nơi vùng cao Tây Bắc này đã trôi theo dòng lũ dữ.
Tài sản nhà cửa, trâu bò, vịt, lợn trôi hết, không có cái gì cả.
Quần áo mà cũng không có.
Sau cơn lũ dữ, những gì còn sót lại của điểm tái định cư.
Nà Tèn, bản Hủy Sói, xã Nậm Păm, huyện Mường La, tỉnh Sơn La chỉ còn là hoang tàn và đổ nát.
Đây chính là điểm dân cư đầu nguồn con lũ, cách trung tâm xã Nậm Păm chừng 6 km.
Lũ dữ đã gây hư hỏng rất nhiều nhà cửa và tài sản của bà con.
Giờ đây gia đình anh Cà Văn Hoàn vẫn chưa hết bàng hoàng.
Toàn bộ số lượng gỗ để dựng nhà và nhiều tài sản, đồ dùng, vật nuôi của gia đình.
Bỗng chốc bị lũ cuốn trôi hết.
Giờ chỉ còn trơ lại vài miếng ván và những mảnh proximang gãy vụn.
Lũ thì mất cả cái toàn bộ gỗ làm nhà, vừa mới chuyển lên đủ một khung nhà 5 gian.
Mà lệnh 89 này sẽ làm nhà, nhưng mà chưa kịp vì lũ cuốn trôi hết.
Cả tài sản gia đình mang lên hết, nhưng bát lúa, chăn màn không còn cái gì.
Sợ lắm, lũ cuốn hết con lợn, con gà, gạo trong nhà cũng sắp hết.
Bây giờ cứ có mưa to là sợ. Mong muốn nhà nước tìm chỗ ở mới an toàn cho bà con trong bản.
Lo sợ, có lẽ đó là tâm lý chung, không phải chỉ của người phụ nữ này.
mà của cả bốn mươi ba hộ dân ở điểm tái định cư nà tem
Dân ở điểm tái định cư Nà Tem.
Đây là điểm tái định cư được di chuyển từ bản Huổi Sói do ảnh hưởng của trận lũ năm 2000.
Bà con mới chuyển về nơi ở mới từ đầu năm nay.
Nhiều hộ còn chưa kịp ổn định cuộc sống và sản xuất.
Giờ thì cả bản lại đang đối mặt với những khó khăn và nỗi sợ sau lũ.
Ước mơ chỉ là một chỗ ở an toàn.
Đây thật sự là câu hỏi mà huyện Mường La nói riêng và tỉnh Sơn La nói chung phải sớm giải quyết.
Sau đợt lũ vừa qua, toàn huyện có 8 bản và 4 tiểu khu cần di rời với trên 400 hộ.
Không đơn thuần chỉ là chỗ ở an toàn, tạm thời, mà còn là một bài toán lâu dài.
Vừa là nơi sinh hoạt nhưng cũng đảm bảo phát triển sản xuất phù hợp với phong tục tập quán của người dân.
Giao cho các cơ quan chuyên môn thống kê cái thiệt hại, nên cái phương án một cách căn cơ hơn để tập trung chỉ đạo cho thời gian tới.
Để đảm bảo không chỉ an toàn cho cái tính mạng của người dân mà còn phải đảm bảo an toàn cho sản xuất cũng như bố trí lại, sắp xếp lại cái đời sống của dân cư của cái vùng.
Nhằm hạn chế tối đa những ảnh hưởng của lũ ống, lũ quét, nhiều chuyên gia cho rằng tỉnh Sơn La cần nghiên cứu kỹ bản đồ cảnh báo lũ ống, lũ quét.
Từ những vùng cảnh báo bản đồ chung cho tới cụ thể từng thôn bản.
Trong các quy chuẩn chúng ta đều có cảnh báo là không xây dựng nhà và công trình.
Trong vùng ảnh hưởng của lũ ống lũ quét.
Nhưng mà vấn đề đặt ra là cụ thể ở tại điểm này, dọc cái suối này thì cái vùng ảnh hưởng lũ quét là cụ thể nó đến tận đâu thì lại phải có cái mốc địa giới cụ thể.
Và nếu chúng ta chỉ có cảnh báo chung chung mà không có cái xác định cụ thể thì cũng không giải quyết được vấn đề.
Vấn đề là chỗ đấy.
Vậy ai là người làm việc đấy?
Thì chính quyền cụ thể là chính quyền địa phương, cấp huyện, cấp xã, cấp tỉnh phải cụ thể hóa từ cái bản đồ chung về cảnh báo về lũ ống lũ quét trên từng cái dòng suối cụ thể, thì xác định cụ thể tại cái điểm dân cư này thì nó phải đến đây và chúng ta sẽ phải xây dựng các công trình nó ngoài cái phạm vi đó.
Trong cái bản đồ cảnh báo lũ ống lũ quét của chúng tôi ấy, cái bản đồ đấy ngoài cái chuyện là phục vụ cho công tác cảnh báo dự báo, bản thân cái bản đồ đấy cũng sẽ phục vụ cho quy hoạch, phục vụ cho quy hoạch này.
Ví dụ những khối trượt chúng tôi đã phát hiện đâu những khối trượt thì những cái vị trí mà có những khối trượt như thế thì chắc chắn là không thể quy hoạch bà con ở dưới chân khối trượt được, mà chúng tôi phải tìm những diện tích nào nó ổn định về mặt địa chất, rồi ổn định về mặt thủy văn, rồi ổn định về mặt và cũng có dòng sông suối như thế nào đấy mà không bị chặn dòng để tránh cho những bà con những trận lũ ống lũ quét như thế này. Đấy là cả một cái câu chuyện, một cái giải pháp tổng thể.
Ngoài vấn đề an toàn thì việc ổn định đời sống lâu dài cho người dân tái định cư vùng lũ cũng phải được xem xét thấu đáo. Bởi thực tế quỹ đất tại chỗ không đủ điều kiện để sắp xếp dân cư, toàn bộ diện tích đất nông nghiệp không thể cải tạo được, sinh kế của người dân bị ảnh hưởng lớn. Và thực tế nhiều bài học cũng đã diễn ra ở các địa phương khác trong việc ổn định đời sống và phát triển sản xuất cho người dân.
Là tránh cái tình trạng là cái ngại ban đầu.
Rồi chúng ta cứ tại chỗ rồi là di vén, cái đó là cái mà chúng ta đang trả giá rất nhiều.
Bây giờ ở Quỳnh Nhai thì các đồng chí biết là chúng ta có thể là tái định cư được bà con ở, nhưng mà không có đất, không có phương cách để mà ổn định đời sống thông qua cái sản xuất của bà con.
Là chúng ta cũng xem xem nếu cái chỗ nào thực sự giải quyết được bao nhiêu hộ dân tại chỗ.
Thì chúng ta làm, còn không là phải tìm cách định cư ở ngoài huyện.
Chứ không bây giờ là chúng ta cố gắng giữ một cái mức độ như ở Quỳnh Nhai, nhưng mà tôi nói thực với các đồng chí là không biết bao giờ mới giải quyết được cái mục tiêu ổn định đời sống của bà con.
Đã hơn một tháng kể từ khi cơn lũ đi qua, đến nay huyện Mường La, tỉnh Sơn La đã cơ bản ổn định được 6 điểm tái định cư cho người dân.
Mỗi hộ được hỗ trợ một nền nhà chế lắp ghép 42 m hai cùng lương thực đủ dùng trong một năm.
Sau khi ổn định các điểm tái định cư, sẽ quy hoạch mới toàn bộ hạ tầng giao thông ở nhiều khu vực, bởi hệ thống cầu đường ở đây đã bị lũ cuốn trôi và hư hỏng nặng.
Đặc biệt tại Sơn La có nhiều khu vực hạ tầng giao thông không đồng bộ với hệ thống điện nước, viễn thông, gây nhiều khó khăn cho người dân cũng như lãng phí ngân sách của nhà nước.
Vì vậy, đây là vấn đề đặt ra cho các cơ.
Quan chức năng khi quy hoạch mới các khu tái định cư cho người dân vùng lũ ống, lũ quét và sạt lở đất.
Theo nhiều chuyên gia, nguyên nhân của loại hình lũ ống, lũ quét và sạt lở đất đều có chung một đặc điểm, đó là xuất hiện sau những cơn mưa rất lớn.
Ở đồi núi dốc, đất bị phong hóa qua nhiều năm nên vào mùa mưa luôn trong trạng thái bão hòa nước.
Trong khi đó rừng bị suy giảm, mặt đệm bị bào mòn, không còn khả năng giữ nước.
Người dân vùng cao với tập quán sinh sống dựa vào sông suối, chặt phá rừng làm nương rẫy.
Các ngôi nhà cũng được dựng lên ở vị trí sát sông suối hay ngay trên sườn đồi, dưới chân các quả đồi vách núi.
Do vậy, khi cân bằng tự nhiên bị phá vỡ, thiên tai ập đến, hậu quả thường rất nặng nề.
Lũ quét, sạt lở đất thường xảy ra trong phạm vi hẹp, cục bộ.
Nên công nghệ dự báo hiện nay chưa thể đáp ứng.
Thiếu thiết bị quan trắc, cảnh báo, thông tin là những nguyên nhân khiến cho việc ứng phó gặp rất nhiều khó khăn.
Cho đến giờ này thì rất tiếc là các cái dự báo định lượng mưa của chúng ta một cách chi tiết.
Cho một cái khu vực nhỏ, khu vực cụ thể là vẫn chưa làm được.
Cũng phải nói thêm rằng, cơ sở hạ tầng của các tỉnh miền núi phía Bắc đang thấp kém hơn nhiều so với các khu vực khác.
Do sông suối nhiều, địa hình đồi núi lại có nhiều ngầm tràn.
Việc đi lại khó khăn, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm mùa mưa lũ.
Thêm vào đó, người dân ở vùng núi khó tiếp cận với thông tin cảnh báo.
Các biển báo ở những khu vực thường xuyên bị sạt lở đất còn ít.
Nên người dân rất bị động khi xảy ra thiên tai.
Các cơ quan trung ương trên cơ sở những cơ sở khoa học cần phải sớm chỉ ra những vùng có nguy cơ rủi ro cao.
Cũng như là nâng cao năng lực.
Cảnh báo sớm cũng như là tăng cường cái quản lý rủi ro thiên tai dựa vào cộng đồng.
Ở các quốc gia phát triển trên thế giới như Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan.
Việc nghiên cứu lũ ống, lũ quét và sạt lở đất được đầu tư từ rất sớm.
Và hiện đã áp dụng rất nhiều phương pháp có tính khoa học rất cao.
Vào việc tính toán và dự báo nguy cơ thảm họa trượt lở đất đá.
Tại những điểm được xác định nguy hiểm thì tuyệt đối không bố trí để dân cư.
Và có các biện pháp cảnh báo từ xa.
Nên giảm thiểu được thiệt hại.
Còn ở Việt Nam, trong bối cảnh biến đổi khí hậu và mưa lũ ngày càng cực đoan.
Việc xây dựng hạ tầng không tính đến yếu tố đảm bảo an toàn, thiếu quy hoạch.
Nhu cầu về nơi ở, đất sản xuất ngày càng cao.
Cùng với đó là tập quán sinh sống của đồng bào dân tộc gần sông suối.
Thì nguy cơ của lũ ống, lũ quét và sạt lở đất ngày càng hiện hữu.
Hậu quả sẽ là rất nặng nề nếu như chúng ta không có những giải pháp hiệu quả hơn nữa. Nhằm tìm giải pháp ứng phó với lũ ống, lũ quét và sạt lở đất, vào ngày 3 tháng 10 vừa qua tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Bộ Đất đai, Hạ tầng Giao thông và Du lịch Nhật Bản tổ chức hội thảo thảm.
Rất cần một chương trình mang tầm quốc gia với nguồn kinh phí lớn để thực sự giải quyết căn cơ vấn đề này. Đó là một chương trình tổng thể về phòng chống thiên tai cho khu vực các tỉnh miền núi.
Trong đó đặc biệt là phòng chống lũ ống, lũ quét và sạt lở đất.
Đầu tư và triển khai quyết liệt dự án di dân tái định cư dựa trên yếu tố về địa hình.
Địa chất, có khảo sát và nghiên cứu kỹ.
Cùng với đó là việc bố trí đất sản xuất, tạo sinh kế bền vững cho người dân.
Vùng có nguy cơ cao trước thiên tai.
Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam là một trong những quốc gia chịu tác động nặng nề nhất.
Của thiên tai và biến đổi khí hậu.
Trong vòng 20 năm gần đây, thiên tai làm chết mất tích khoảng 10.800 người.
Thiệt hại về GDP bình quân hàng năm khoảng 20.000 tỷ đồng.
Việc tăng cường nâng cao nhận thức phòng chống lũ ống, lũ quét được coi là một trong những giải pháp.
Cấp bách trong chiến lược đối phó và giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.
Tại Việt Nam trong giai đoạn hiện nay.
Đến đây chương trình Nông nghiệp chuyển động của truyền hình nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.